Công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp vừa tiếp nhận tin báo của Lê Trọng Nghĩa, sinh năm 1984.
Trú tại ấp Khánh Nhơn, xã Tân Khánh Đông, thành phố Sa Điếc về việc phát hiện mẹ ruột là bà Trần Thị Tuyến.
Sinh năm 1963, tử vong dưới mương nước trong khu vực vườn nhà.
Qua công tác khám nghiệm, cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định Lê Trọng Nghĩa, con trai của bà Tuyến.
Chính là hung thủ trong vụ án trên.
Tại cơ quan điều tra, Lê Trọng Nghĩa khai nhận vào khoảng 18 h 30 phút ngày 30 tháng 7 năm 2015.
Sau khi đi uống rượu về, Nghĩa ra vườn gặp mẹ và xảy ra mâu thuẫn.
Nghĩa dùng tay bóc cổ và dùng dây xiết cổ đến khi bà Tuyến chết.
Sau đó Nghĩa đưa thi thể bà Tuyến vào trong bao ni lông.
Đến khoảng 19 h ngày 1 tháng 8 năm 2015, Nghĩa đưa thi thể bà Tuyến ra khỏi bao ni lông.
Và để thi thể nằm úp mặt nhằm ngụy tạo hiện trường giả.
Đồng thời Nghĩa chi hô cho mọi người và trình báo với cơ quan công an.
Về việc bà Tuyến bị tai nạn chết, vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.